Hôm nay, Công an phường Nghĩa Lộ và Công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đã phong tỏa hiện trường, xem lại dữ liệu từ camera an ninh của Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi để truy bắt 3 đối tượng truy sát bệnh nhân tại khoa cấp cứu của bệnh viện. Chiều tối ngày hôm qua 27 tháng 10, trong lúc y bác sĩ của khoa cấp cứu Bệnh viện Đa